Thôn Cốc Sa, xã Ngọc Long, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang. Và đối tượng Giàng Xeo Hòa, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Nàn Xín, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai, phải nhận quyết định truy nã số 429 ngày 29 tháng 7 năm 2019 của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và Hỗ trợ Tư pháp Công an tỉnh Lào Cai, cũng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng cơ.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.